Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đợt cao điểm sẽ kéo dài từ giữa tháng 12 năm 2020 đến hết tháng 2 năm 2021.
Từ nay đến hết tháng 2 năm 2021, thành phố sẽ tập trung triển khai các biện pháp kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các tổ chức cá nhân.
Buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Các lực lượng chức năng sở ngành, Ủy ban nhân dân quận huyện điều tra xử lý kịp thời đối với các hành vi vi phạm.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ tại cảng hàng không dân dụng, các tuyến đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Các chợ đầu mối, trung tâm thương mại, khu vực buôn bán khác trong nội địa để ngăn chặn có hiệu quả hoạt động buôn lậu.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật để doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Người dân hiểu, thấy rõ tác hại của buôn lậu hàng giả, hàng hóa kém chất lượng.